Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh hiện nay, với sự phát triển của công nghệ.
Hình thức vi phạm liêm chính khoa học ngày càng phức tạp, tinh vi và phổ biến hơn rất nhiều.
Điều này đã khiến niềm tin của xã hội về tính chính xác, trung thực của các kết quả nghiên cứu khoa học bị lung lay.
Đồng thời gây nhiều hệ lụy khiến nền khoa học bị tụt lùi.
Cuối năm 2023 vừa qua, một vị phó giáo sư, tiến sĩ đã bị tố bán bài báo khoa học.
Câu chuyện đúng hay sai, có vi phạm liêm chính học thuật hay không?
Thì phải căn cứ vào các quy định cụ thể và do cơ quan có thẩm quyền kết luận.
Tuy nhiên, từ phía xã hội thì vụ việc đã làm xôn xao dư luận.
Đồng thời củng cố thêm định kiến xã hội bấy lâu nay về hiện tượng mua bán công trình.
Nhiều cá nhân và tổ chức dùng sức mạnh tài chính để khỏa lấp yếu kém.
Về năng lực chuyên môn, chạy theo thành tích ảo trong nghiên cứu khoa học ở nước ta.
Ở các trường đại học, câu chuyện về vi phạm liêm chính trong nghiên cứu khoa học.
Được nhắc đến nhiều hơn cả, với hình thức ngày càng phức tạp, tinh vi hơn.
Theo một khảo sát, 5 hành vi vi phạm liêm chính phổ biến nhất trong nghiên cứu đó là:
Đưa tên những người không tham gia vào quá trình nghiên cứu làm tác giả.
Đồng tác giả công trình, đạo văn, tự đạo văn, làm hộ, làm thuê các công trình khoa học.
Sử dụng công trình nghiên cứu của cả nhóm cho mục đích cá nhân.
Mà chưa có sự đồng ý của nhóm nghiên cứu.
Bịa đặt, sử dụng số liệu giả trong nghiên cứu tổng quan, kết quả nghiên cứu.
Trên các trang mạng xã hội, thật không khó để có thể tìm thấy những bài rao bán.
Những đề tài, mô hình cho những cuộc thi nghiên cứu khoa học kỹ thuật.
Hoặc chào mời làm hộ luận án, luận văn thế này trên các hội nhóm.
Việc quá dễ dàng tiếp cận và mua bán các công trình nghiên cứu khoa học kiểu này.
Khiến nhiều học sinh, sinh viên, thậm chí là nhà nghiên cứu cũng có thái độ chây ì, ỷ lại, thiếu tôn trọng khoa học. Thương mại hóa giáo dục này nó hết sức nguy hiểm. Nó làm cho chúng ta trước hết là nó đi sai cái mục tiêu đào tạo. Đấy, nó không làm cho cái người đào tạo theo đúng là mục tiêu.
ị lại hiếu tôn trọng khoa học
Không phải người nghiên cứu nào cũng đảm bảo được các nguyên tắc liêm chính học thuật.
Đối với hoạt động nghiên cứu khoa học.
Sao chép, đạo nhái, bịa đặt, mua đi bán lại các công trình nghiên cứu cũ.
Rồi hô biến thành bài nghiên cứu mới.
Tình trạng này vô cùng phổ biến, từ môi trường học đường cho đến các cơ quan nghiên cứu.
Với nhiều người, việc tạo ra những công trình nghiên cứu mới.
Chỉ đơn giản là thay thế tên tác giả thành tên của mình.
Thậm chí nhiều thạc sĩ, tiến sĩ, giáo sư tiến sĩ hiện nay.
Cũng thành danh từ việc vi phạm liêm chính khoa học. Người học thì không muốn học, đấy, nhưng mà lại muốn đi tắt.